Và sáng ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm hỏi, động viên, tặng quà lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và người dân ở một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội đang nỗ lực trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Cùng đi có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
và lãnh đạo bộ y tế ubnd thành phố hà nội
Ban nhân dân thành phố Hà Nội. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã thăm hỏi các bác sĩ, nhân viên y tế, cán bộ, chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân f của Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đây là nơi được sử dụng làm khu vực dự phòng cách ly cho người nghi lây nhiễm covid mười chín.
Cơ sở này có 252 phòng với 2.016 chỗ ở.
Biểu dương đội ngũ.
Cán bộ y tế, lực lượng vũ trang làm nhiệm vụ tại đây.
Chủ tịch nước căn dặn các lực lượng cần phải chủ động, kiên quyết và làm chủ mọi tình huống.
Phân đấu quản lý phục vụ tốt người bệnh, người được cách ly.
Đồng thời đảm bảo an toàn cho cán bộ nhân viên chiến sĩ trong quá trình làm nhiệm vụ.
Thăm khu dân cư số 1 phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc thực hiện mô hình đi chợ hộ.
Tập trung hàng hóa, hạn chế ra ngoài của bà con trong khu dân cư.
Chủ tịch nước đề nghị bà con phát huy tinh thần đoàn kết.
Hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau trong lúc khó khăn.
Đặc biệt là cần phải chấp hành nghiêm quy định của chính phủ.
Của thành phố Hà Nội về việc phòng chống dịch covid mười chín.
Thăm tặng quà lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt covid mười chín cộng đồng.
Và điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại tổ 11 khu dân cư số.
Hai, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng.
Chủ tịch nước căn dặn đội ngũ cán bộ y tế thực hiện tốt các quy định của chính phủ.
Ubnd tp về việc tổ chức giãn cách xã hội, tổ chức tốt.
Đảm bảo an toàn tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Phấn đấu hoàn thành sớm nhất việc tiêm cho 100% người dân trên địa bàn.